Năm đã trôi qua, nhưng bản di chúc thiêng liêng Bác Hồ để lại cho chúng ta vẫn mãi là một văn kiện lịch sử.
Kết tinh toàn bộ tinh hoa tư tưởng và đạo đức vô cùng trong sáng, đẹp đẽ của một lãnh tụ rất đời thường mà rất vĩ đại.
Lời di chúc căn dặn, Đảng cần phải có kế hoạch thật tốt để phát triển kinh tế và văn hóa.
Nhằm không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân. Thể hiện sự quan tâm sâu sắc của người.
Và định hướng cho gần 35 năm đổi mới kinh tế, gây ấn tượng mạnh.
Thu hút bạn bè quốc tế đến đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Đến Việt Nam kinh doanh từ năm 1984, vị doanh nhân người Đan Mạch này đã xây dựng nhà máy sản xuất.
Kinh doanh và chứng kiến toàn bộ quá trình đổi mới, một giai đoạn kinh tế ấn tượng của Việt Nam trong gần 35 năm qua.
Tư duy kinh tế của Đảng về nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Gắn kết với thị trường khu vực và quốc tế chính là yếu tố quan trọng để các doanh nhân nước ngoài như ông gắn bó với Việt Nam.
Tôi nghĩ đường lối chính sách đúng đắn là rất quan trọng với đất nước các bạn trong phát triển kinh tế, xã hội.
Cũng như định hướng một tương lai mà Việt Nam muốn hướng tới.
Đây chính là cơ hội để các doanh nhân nước ngoài đến kinh doanh và gắn bó với Việt Nam.
Trong gần 35 năm qua, nền kinh tế Việt Nam tăng trưởng trung bình gần 7% một năm.
Nhờ đó thu nhập bình quân đầu người tăng gần gấp 5 lần.
Sự tăng trưởng của Việt Nam cũng có tính bao trùm.

sự tăng trưởng của việt nam cũng có tính bao trùm với tỷ lệ hộ nghèo đã giảm xuống dưới bảy

Việt Nam khẳng định trên trường quốc tế là một nước xuất khẩu đang phát triển mạnh.
Trở thành một trung tâm sản xuất thu hút những tập đoàn kinh tế lớn toàn cầu.
Trong đó có những nền kinh tế hùng mạnh như Mỹ.
Nhìn lại quá trình đổi mới trong thời gian dài của Việt Nam.
Tôi thấy chúng ta cần hợp tác trong kinh tế để nhìn thấy một Việt Nam phát triển hơn nữa.
Trong đó hạ tầng rất quan trọng, nhiều công ty Mỹ đầy đủ khả năng giúp Việt Nam phát triển hạ tầng.
Chúng tôi cũng muốn được thấy nhiều hơn nữa sản phẩm của Việt Nam vào Mỹ và ngược lại.
Trên nền tảng kinh tế của hai quốc gia hiện nay, hợp tác thương mại sẽ sâu hơn.
Chặt chẽ hơn và doanh nghiệp Mỹ sẽ đến với Việt Nam nhiều hơn nữa.
Cho đến nay đã có 69 quốc gia công nhận nền kinh tế Việt Nam là nền kinh tế thị trường.
Việt Nam đã ký kết 16 hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới, tình hình kinh tế hiện nay không giống với gần 35 năm qua.
Và Việt Nam đang và sẽ phải đối diện nhiều thách thức từ sự bất ổn của kinh tế toàn cầu.
Bên cạnh cơ hội, Việt Nam cần đối diện với thách thức từ bối cảnh kinh tế đang suy giảm sâu hơn thực tế hiện nay.
Chính vì vậy, Việt Nam cần lường trước những rủi ro sẽ phát sinh.
Chúng tôi cho rằng chúng ta cần tăng cường về chiều sâu những cải cách cơ cấu.
Như cải cách về pháp quy, cải cách doanh nghiệp nhà nước, cải cách hệ thống ngân hàng.
để đảm bảo tăng trưởng tiềm năng trong trung và dài hạn.
Các tổ chức quốc tế đã gọi đất nước hình chữ S bằng cụm từ "Điều kỳ diệu Việt Nam".
Khi chứng kiến những thành tiệu mà Việt Nam đạt được từ giai đoạn đổi mới đến nay.
Hiện, bối cảnh thương mại toàn cầu đang đình trệ, nhưng dưới sự lãnh đạo sáng suốt và đúng đắn của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đặc biệt là những thành tiệu trong gần 35 năm qua đã giúp Việt Nam tiếp tục ổn định về chính trị.
Kinh tế phát triển nhanh và liên tục, đặc biệt quan hệ đối ngoại ngày càng được mở rộng.